Của nhà máy là xử lý rác quá tải và gặp trời mưa. Là hết sức, đốt hết sức nó chỉ đạt được 70 đến 80 tấn, 70 tấn một ngày đêm, tại vì nó nước mưa, nên là không thể tăng hơn được. Thành thử ra khi đầu tư vào thành phố Bảo Lộc này là mọi thứ nó đều là phải về đầu tư đều phải đầu tư gấp đôi. Ở đây nó mưa nhiều quá, nó chứa nhiều nước mưa, nó đạt chỉ được là khoảng này 80 tấn này, 70 tấn, thậm chí 70 tấn, và cùng lắm là đến 80 tấn một ngày là hết, là tối đa. Công ty Môi trường Xanh đã làm việc với Ủy ban Nhân dân huyện Bảo Lâm và tạm thời gửi lượng rác tồn đọng vào bãi rác của Bảo Lâm để chờ nhà máy xử lý rác thải Bảo Lộc khắc phục xong sự cố.
Nhưng đến ngày 28 tháng 10, huyện Bảo Lâm đã từ chối nhận rác và thành phố phải đưa đi xa hơn 40 km để đổ rác tại huyện Di Linh.
Về lâu dài, chính quyền địa phương cần có cơ chế chính sách phối hợp thu hút đầu tư, xây dựng nhà máy xử lý rác có công suất lớn hơn.
Bên cạnh đó, người dân cũng cần có ý thức đổ rác đúng nơi quy định để bảo đảm vệ sinh môi trường. Hãy thông tin những điểm nóng ô nhiễm về môi trường với chúng tôi và hãy chia sẻ với chương trình những.
Hoạt động sống xanh của bạn. Hãy cùng chương trình Vì môi trường bền vững chung tay vì một môi trường xanh sạch và thực sự bền vững hơn. Đón xem chương trình Vì môi trường bền vững phát sóng 10 giờ sáng thứ Bảy hàng tuần trên kênh Truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, trong nhiều năm trở lại đây, Việt Nam vốn là một trong những quốc gia phải chịu nhiều thương tổn nhất do biến đổi khí hậu gây ra. Với đường bờ biển dài hơn 3.000 km, hiện nước ta đang ngày càng phải chống chịu với sự tác động của biến đổi khí hậu mạnh mẽ hơn. Tuần qua tại Hà Nội, Cơ quan Phát triển Pháp AFD, Bộ Kế hoạch và Đầu tư và Trung ương.
Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh đã đồng tổ chức hội thảo cấp cao với chủ đề.
Thanh niên với biến đổi khí hậu, những thách thức ngày hôm nay, giải pháp nào cho ngày mai.
Nhằm mục đích tạo thuận lợi cho những đối thoại và đề xuất các giải pháp cụ thể để tăng cường khả năng chống chịu.
và phục hồi trước biến đổi khí hậu của Việt Nam.
Đây cũng là nội dung mà chúng tôi muốn chuyển đến quý vị và các bạn trong chuyên mục Sống Xanh ngày hôm nay.
Vấn đề khí hậu hỗ trợ.
Trợ cho Việt Nam triển khai thực hiện thỏa thuận Paris là một trong các chủ đề ưu tiên hàng đầu.
Trong quan hệ hợp tác giữa Pháp và Việt Nam trong năm kỷ niệm 45 năm quan hệ ngoại giao giữa hai nước.
Chính vì vậy, hội thảo lần này có sự tham gia của đại diện các cơ quan cấp trung ương và địa phương của Việt Nam.
Các chuyên gia, các nhà nghiên cứu, doanh nghiệp cùng rất nhiều các bạn trẻ đã cùng nhau thảo luận.
Trao đổi các quan điểm, tìm hiểu và đề xuất những giải pháp cụ thể để hướng đến một Việt Nam.
Ứng phó với biến đổi khí hậu tốt hơn trong tương lai.
Bên cạnh những nội dung chung, hội thảo còn có 3 phiên thảo luận tập trung vào các chủ đề.
Như thực hiện phương thức tiếp cận về cải thiện khả năng chống chịu và phục hồi.
Để quản lý rủi ro lũ lụt và xói lở bờ biển Việt Nam.
Đưa vấn đề tăng cường khả năng chống chịu và phục hồi vào quy hoạch địa phương và đô thị.
những hạn chế và khuyến nghị, tăng cường khả năng chống chịu và phục hồi, các công cụ và giải pháp.
Hội thảo cũng là dịp để tuyên truyền đến giới trẻ và ghi nhận những kinh nghiệm thực tiễn của thế hệ trẻ.
Về những hậu quả của biến đổi khí hậu với bản chất khác nhau gây ra cho từng quốc gia.
Từng địa phương và người dân cũng như thúc đẩy sự nhận thức về những cơ hội.
Giải pháp ứng phó biến đổi khí hậu mà từng bạn trẻ cần chung tay hành động.
Bằng những việc làm cụ thể trong cuộc sống hàng ngày.
Cũng trong khuôn khổ buổi hội thảo đã diễn ra lễ trao giải cuộc thi sáng tạo cùng Resilience.
Dịch và sáng tạo infographic video về khái niệm Resilience.
Do Cổng Thông tin Điện tử Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
phối hợp với cơ quan phát triển Pháp AFD tổ chức.
Thuật ngữ Resilience có thể hiểu là khả năng chống chịu và phục hồi.
Chính vì vậy, mục đích của cuộc thi là nhằm kêu gọi cộng đồng.
Đặc biệt là thế hệ trẻ nâng cao ý thức và chung tay hành động.
Để tăng cường năng lực chống chịu, tự phục hồi trước biến đổi khí hậu.
Hướng đến phát triển bền vững tại Việt Nam.
Khi mà đã được tham gia cái buổi họp báo để tổ chức cuộc thi thì khi mà tham gia buổi họp báo thì em thấy cái cuộc thi này thực sự rất là ý nghĩa.
Không chỉ là đối với những bạn thanh niên mà bản thân em thì cũng là một sinh viên.
Học về chuyên ngành ngoại ngữ nữa và em thấy mình rất phù hợp để tham gia cuộc thi này ạ.
Cái nội dung thông điệp em truyền tải đó chính là.
Thuật ngữ này có nghĩa là sức chống chịu, phục hồi và phát triển. Khi.
Khi mà môi trường của chúng ta bị tiếp nhận một cái tác động gì đấy tiêu cực.
Thì việc đầu tiên chính là chống chịu lại, sau đó phục hồi lại như lúc ban đầu.
Và không chỉ như thế mà là phát triển hơn nữa.
Thế hệ trẻ chính là thế hệ tương lai của đất nước.
Vì vậy, thế hệ trẻ có một cái trách nhiệm vô cùng quan trọng.
Đối với cái công cuộc mà bảo vệ môi trường.
Trong cái công cuộc này thì thế hệ trẻ cần phải phát huy được cái tính xung kích tình nguyện.
Cần phải đi đầu trong các hoạt động về tham gia bảo vệ môi trường.
Cũng như là lan tỏa được cái thông điệp này đến toàn thể người thân, bạn bè của mình.
Để mọi người cùng nhau thực hiện được cái thành công được cái công cuộc.
Chống biến đổi khí hậu tại Việt Nam.
Số lượng và chất lượng của những tác phẩm dự thi đã cho thấy cuộc thi là sân chơi.
Để các bạn đoàn viên thanh niên được thể hiện khả năng sáng tạo.
Đồng thời qua đó nâng cao nhận thức bản thân và cộng đồng về sự ảnh hưởng.
Cũng như cách xử lý, ứng phó, khắc phục những vấn đề đang diễn ra tại Việt Nam.
Đặc biệt là các áp lực về môi trường và biến đổi khí hậu.
Vâng, biến đổi khí hậu đang ngày một diễn ra phức.

Chúng ta cần phải nâng cao nhận thức cũng như có những phương án ứng phó hiệu quả.
Đặc biệt là mối quan tâm đến vấn đề này từ thế hệ trẻ.
Đến đây thì thời lượng của chương trình cũng xin được khép lại.
Xin cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào và xin hẹn gặp lại vào chương trình Vì môi trường bền vững kỳ sau.